Trong khuôn khổ hội nghị hẹp Bộ trưởng Quốc phòng các nước ASEAN ADMM hẹp, sáng ngày hôm nay Đại tướng Ngô Xuân Lịch.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Việt Nam đã tiếp ngài Lim Jock Hoi, Tổng thư ký ASEAN.
Tại buổi tiếp, Đại tướng Ngô Xuân Lịch chào mừng ngài Tổng thư ký đã tới Việt Nam tham dự hội nghị.
Mong tiếp tục nhận được sự giúp đỡ về mặt chuyên môn của Ban thư ký ASEAN.
Cụ thể là đối với lĩnh vực xây dựng nội dung hội nghị, tham vấn về sáng kiến, xây dựng tài liệu, khái niệm cho sáng kiến mới.
Đào tạo chuyên môn thư ký hội nghị.
Bên cạnh đó, phía Việt Nam cũng mong nhận được sự hỗ trợ trực tiếp của Ban thư ký trước, trong và sau khi diễn ra từng hội nghị.
Theo kênh ADMM, ADMM do Việt Nam chủ trì tổ chức.
Ngài Lim Chok Hoi khẳng định trên cương vị của mình sẽ tích cực giúp đỡ phía Việt Nam về các vấn đề có liên quan.
Trong năm Việt Nam đảm nhiệm cương vị Chủ tịch ASEAN, góp phần xây dựng cộng đồng ASEAN vững mạnh.
Tăng cường sự hợp tác thực chất trên tất cả các lĩnh vực vì hòa bình, an ninh trong khu vực và trên thế giới.